Hôm nó xuống trường, thấy chân nó còn đau, giờ nó về thấy nó khỏe mạnh, tôi vui lắm.
Nhà không có gì nhưng cũng cố gắng nuôi một con lợn thật to rồi đợi nó về.
Đến Tết sẽ thịt mời mọi người trong bản đến chia vui.
Tết này vui lắm vì con được thoát chết, vì con khỏe mạnh.
Về nghỉ Tết, bên cạnh việc giúp đỡ gia đình, đem lại tiếng cười cho người mẹ già.
Pào còn thường xuyên đến thăm hỏi, động viên gia đình của những người bạn xấu số.
Đã cùng Pào bị lũ cuốn đi trong cái đêm định mệnh đó.
tốt vừa là học tốt để vừa là động viên cho tôi vừa là để sau này trở thành một người có ý cho xã hội
Cũng động viên và kể rất nhiều câu chuyện cho tôi thấy cũng đỡ đi một phần nào đó, an ủi cho tôi. Mong muốn là bạn vào cố gắng học tập thật tốt, vừa là học tốt để vừa là động viên cho tôi, cũng vừa là để sau này trở thành người có ích cho xã hội, cũng như là góp phần để xây dựng cho cái bản làng của chúng tôi giàu đẹp hơn.
Kim Nội là vùng thượng nguồn của trận lũ lịch sử đổ xuống huyện Mù Cang Chải vào rạng sáng ngày 3 tháng 8 năm 2000.
Kim Nội cũng là xã chịu nhiều tổn thất nặng nề về cả người và của.
Nhưng cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền.
Ngay sau lũ, việc lập lại những bản làng tái định cư giúp những gia đình có nhà bị lũ cuốn trôi.
Hoặc những nhà nằm trong vùng có nguy cơ bị sạt lở.
Được Ủy ban Nhân dân xã và huyện quan tâm ưu tiên hàng đầu.
Về căn nhà mới ở bản tái định cư cách ngôi nhà cũ gần chục cây số.
Hơn ai hết, chị Giàng Thị Cha hiểu được sự quan tâm của chính quyền địa phương đối với gia đình mình.
Teb chaws kuv peb lug nyob.
Nhà nước vận động xuống tái định cư ở bản mới.
Nhà nước hỗ trợ tiền chuyển nhà rồi làm nền nhà.
Giờ dựng được cái nhà mới ở chỗ này cũng yên tâm.
Không còn lo sợ mỗi khi mùa mưa lũ về nữa.
Tết này cũng ăn Tết vui hơn.
Trên Khá Giống thì có 7 hộ chuyển xuống dưới này.
Cái khu này ở.
Hỗ trợ thì mỗi hộ không bị lũ quét đi thì được nhiều.
Hộ mà không quyết nhà ở nghiêng thì.
Được 15 triệu.
Hỗ trợ với mì tôm này, nước máng này, để quần áo mạt này.
Được điện nước này, đủ rông này.
Thường xuyên giặt thì mới đủ mới muốn thế thôi.
Sau trận lũ, toàn huyện Mù Cang Chải có 39.

Hộ gia đình có nhà nằm trong diện phải di rời khẩn cấp.
Tất cả những hộ gia đình đó đã được Ủy ban Nhân dân huyện Mù Cang Chải.
Lựa chọn mặt bằng, bố trí địa điểm mới.
Và hỗ trợ người dân di rời đến nơi ở an toàn trước Tết Dương lịch 2019.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân huyện cũng đã rà soát.
Lập kế hoạch hỗ trợ cho người nghèo cũng như những gia đình chịu thiệt hại.
Sau thiên tai đón Tết đầy đủ, vui vẻ.
Chuẩn bị đến dịp Tết của.
Đồng bào thì xã cũng chủ động là rà soát lại các cái hộ, đặc biệt là các cái hộ mà đã bị sạt lở, thiệt hại về nhà cửa.
Đó thì cũng có danh sách chủ động là đề nghị huyện tiếp tục hỗ trợ trong dịp Tết.
Mà đảm bảo là các hộ gia đình mà không để hộ nào mà thiếu gạo rồi thực phẩm trong dịp Tết.
Chúng tôi cũng thường xuyên là kiểm tra cũng như là nắm bắt cái tình hình tâm tư nguyện vọng của bà con.
Nhất là các gia đình mà bị thiệt hại về người cũng như là thiệt hại về nhà cửa.
Và chỉ đạo các phòng ban là giúp đỡ, vận động nhân dân để làm sao làm được nhà ở và ổn định cho bà con.
Thế rồi là tổng hợp lại những cái hộ gia đình mà mất mát lớn về diện tích lúa để xin hỗ trợ của tỉnh.
Cũng như là vận động các dòng họ để chia sẻ để cho các hộ gia đình có đảm bảo cái tư liệu sản xuất để tiếp tục cái cuộc sống.
Để chuẩn bị cho Tết.
mẫu tuất năm hai nghìn mười tám
Thì đối với địa bàn huyện Mù Cang Chải thì đối tượng hộ nghèo cũng còn rất là lớn.
Cho nên là không riêng gì những gia đình bị bão lũ.
Và trong cái thời gian này chúng tôi đang chỉ đạo Phòng Lao động Thương binh và Xã hội với Ủy ban nhân dân các xã.
Là rà soát các cái hộ đói và những hộ mà những hộ gia đình có thể là nghèo quá khó khăn và thiếu thịt rồi gạo làm bánh.
Trong cái dịp Tết, chúng tôi sẽ có cái phương án để hỗ trợ gạo cho bà con.
Và cũng đã 3 năm nay thì Ủy ban dân huyện Mù Cang Chải cũng có cái nguồn gạo dự trữ để ủng hộ bà con.
Không phải xin tỉnh cũng như là xin chính phủ cái gạo này.
Thế còn đối với các cái hộ mà bị bão lũ vừa qua thì chúng tôi cũng có dự kiến hỗ trợ gạo trong 6 tháng.
Cho nên nói về gạo thì chắc là bà con sẽ đầy đủ.
Thế còn về mặt tinh thần chúng tôi chỉ đạo phòng văn hóa cũng như là Ủy ban dân các xã.
Sẽ tổ chức các hoạt động vui chơi cho bà con trước và trong dịp Tết.
Đứng trên đỉnh Kim Nội, nhìn khắp thung lũng Mù Cang Chải, những chiếc máy xúc đang hối hả mở đường.
Đào những nền nhà mới để xây nên những bản làng tái định cư sau lũ.
Mỗi nền nhà mới mở ra trên sườn núi như những tấm áo mới ấm áp vàng tươi phủ lên những sườn núi.
Nụ cười của những phụ nữ trên bản tái định cư khoe nhau manh áo mới đang may dở.
nụ cười của những phụ nữ trên bản tái định cư khoe nhau manh áo mới đang may dở
Cười của những đứa trẻ, ánh vàng ấm no của những hạt ngô trên tay của những người dân bị thiệt hại sau lũ. Yeah.